Thanh toán viện phí không dùng tiền mặt là yêu cầu cấp thiết hiện nay, bởi thời gian xếp hàng chờ đợi thanh toán viện phí luôn là vấn đề gây thêm mệt mỏi cho gia đình người bệnh.
Và để giảm bớt những khó khăn này, hôm nay Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị trực tuyến về thanh toán điện tử không dùng tiền mặt trong y tế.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
2021, ngành y tế hiện nay đã có khoảng 30 bệnh viện triển khai thanh toán điện tử không dùng tiền mặt. Việc thanh toán không dùng tiền mặt đem lại nhiều lợi ích như an toàn, chính xác, nhanh chóng và minh bạch hơn thanh toán tiền mặt.
Tuy nhiên vẫn còn hạn chế như tỷ lệ bệnh viện triển khai thanh toán điện tử còn thấp, các tổ chức cung ứng dịch vụ trung gian thanh toán với hệ thống thông tin bệnh viện còn gặp nhiều khó khăn và người dân chưa có thói quen thanh toán điện tử. Các cái nội dung khác thì tôi xin kiểm tra một chút ở các đầu cầu.
Tại hội nghị trực tuyến, các đại biểu đã cùng nhau trao đổi, đưa ra các giải pháp khắc phục những tồn tại, phấn đấu thời gian tới, ngành y tế sẽ triển khai thành công thanh toán không dùng tiền mặt theo đúng chủ trương của chính phủ, góp phần xây dựng xã hội không dùng tiền mặt văn minh hiện đại.